Do tình hình dịch bệnh diễn ra phức tạp, thời gian này, Hà Nội đã và đang thực hiện kế hoạch tiêm chủng diện rộng.
Vaccine phòng COVID-19 cho người dân trên địa bàn toàn thành phố.
Hiện nay đã có gần 88% dân số tại Hà Nội hoàn thành mũi tiêm thứ nhất, gần 11,5% dân số tiêm đủ hai mũi.
Cùng với đó là con số kỷ lục với hơn 500.000 mũi tiêm mỗi ngày.
Tại điểm tiêm chủng ở chùa Phụng Khánh thuộc phường Trung Phụng, quận Đống Đa.
Các cán bộ nhân viên vẫn đang tích cực phân luồng và hướng dẫn người dân tiêm chủng.
Theo ghi nhận của chúng tôi, ngày 13 tháng 9, lượng người tới tiêm ở đây khá vắng vẻ.
Do đây đều là những người cuối cùng trong phường chưa được tiêm vaccine.
Trong đó có không ít cụ già thấy vô cùng phấn khởi và an tâm khi mình đã được tiêm chủng.
Tất cả nhà tôi thì các cháu thì tiêm hết cả rồi, còn tôi thì khi chưa được tiêm thì cũng lo. Được đi tiêm này chúng tôi rất là mừng, phấn khởi, không sợ hãi gì cả, không lo.
Tớ thấy phấn khởi quá, thế là coi như là ai cũng mong muốn là được tiêm cho nó coi như là hoàn thành nhiệm vụ.
Thứ hai nó bảo vệ được của mình. Ai cũng mong muốn đi tiêm.
Trước đây thì không được bảo những người mà già thì áp huyết cao không được tiêm.
Bây giờ tất cả mọi người đều tiêm, thế là tôi thấy phấn khởi.
Thứ hai là đảm bảo cho sức khỏe cho mình, cho cộng đồng. Mà mình đi đâu mình có cái giấy này mình yên tâm.
Phường Trung Phụng, quận Đống Đa có hơn 9.200 người dân từ 18 tuổi, đủ tiêu chuẩn để tiêm vaccine.
Là một điểm thuộc quận, là vùng đỏ với nguy cơ lây nhiễm cao, điểm tiêm của phường được thành lập và đẩy mạnh tiêm chủng từ khá sớm.
Với tốc độ tiêm trung bình là 800 mũi một ngày, tỷ lệ tiêm chủng của phường đạt tới xấp xỉ.
Theo bà Hứa Thị Xuân Liên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Trung Phụng, việc đẩy nhanh tiêm chủng kết hợp xét nghiệm PCR toàn diện là cơ sở để xem xét việc giãn cách xã hội, ổn định cuộc sống người dân.
theo bà hứa thị xuân liên chủ tịch ubnd phường trung phụng việc đẩy nhanh tiêm chủng kết hợp xét nghiệm pcr toàn diện là cơ sở để xem xét việc giãn cách xã hội ổn định cuộc sống người
qua quá trình tiêm thì đến thời điểm hiện tại là cơ bản trên ubnd phường trung phụng là số lượng được người đẩy tiêm mũi một đã đảm bảo đến thời điểm hiện tại khoảng đội chín mươi năm

Hai giải pháp này mà kết hợp đồng bộ có hiệu quả thì tôi tin chắc là cái công tác giãn cách có thể là cũng sẽ xem xét để tính toán cái việc là một phần nào là dỡ bỏ cái giãn cách nó phù hợp với điều kiện thực tế.
Bên cạnh các quận nội thành, các điểm tiêm ở các huyện ngoại thành không khí những ngày này cũng khẩn trương không kém.
Tại xã Khánh Hà, huyện Thường Tín, Hà Nội, để đẩy nhanh tiêm chủng, hơn 20 cán bộ, y bác sĩ làm công tác tiêm chủng và hỗ trợ tiêm chủng đã làm việc ngày đêm.
Tùy theo lượng vaccine được phân bổ, có những ngày điểm tiêm hoạt động từ 7 giờ sáng hôm trước đến gần 2 giờ sáng hôm sau để đạt được tốc độ tiêm khoảng 1.000 mũi một ngày.
tùy theo lượng vaccine được phân bổ có những ngày điểm tiêm hoạt động từ bảy giờ sáng hôm trước đến gần hai giờ sáng hôm sau để đạt được tốc độ tiêm khoảng một mũi một ngày
Là người hoàn thành mũi tiêm một cuối cùng trong gia đình.
Mình an toàn hơn và đi lại thuận tiện hơn và an sinh xã hội được thoải mái hơn.
Được xác định là ngay từ ban đầu, việc đẩy mạnh tốc độ phòng chống dịch là vô cùng cần thiết.
Bởi vậy, Ủy ban nhân dân đã huy động lực lượng tự nguyện tại chỗ với khoảng 50 người.
Bao gồm dược sĩ của các cửa hàng thuốc, các nhân viên y tế trường học.
Để đồng thời thực hiện nhiệm vụ kép là vừa đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Vừa tiến hành lấy mẫu xét nghiệm PCR toàn dân.
Kết quả là hiện nay, trên địa bàn đã có hơn 6.000 người.
Trên hơn 8.000 người được tiêm mũi 1 và dự kiến sẽ hoàn thành tiêm chủng trong 2 ngày tiếp theo nếu vaccine được phân bổ đủ.
Theo ông Lê Văn Tạo, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Khánh Hà, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Việc khẩn trương kết hợp hai nhiệm vụ kép này nhằm bóc tách F0.
Từ đó đưa cuộc sống sớm trở lại bình thường cho người dân.
cô ngọc anh
Bên cạnh đấy chúng tôi huy động lực lượng tại chỗ thì có các hiệu thuốc, cán bộ của các hiệu thuốc.
Đồng thời là một số các tình nguyện viên và đội ngũ y tế thôn đội tổ chức là 7 điểm lấy mẫu.
Kết hợp với hai điểm tiêm của xã thì huy động phải đến 50-60 người để tham gia phục vụ vào công tác tiêm chủng.
Cũng như lấy mẫu xét nghiệm để nhân dân yên tâm là trở lại hoạt động bình thường.
Đặc biệt là cho việc mà chuẩn bị thu hoạch lúa mùa.
Các vaccine hiện nay đều có hiệu lực từ trên 60 đến 95%.
mặc dù không có hiệu lực hoàn toàn một trăm linh mặc dù không có hiệu lực hoàn toàn một trăm linh
Nhưng theo các thống kê cho thấy, số trường hợp tử vong giảm tới 80% so với nhóm không tiêm chủng.
Nếu tiêm đủ hai mũi, tỷ lệ tử vong giảm gần như 100%.
Ngoài ra, nghiên cứu mới nhất của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ cho rằng.
Đối với nhóm người được tiêm chủng thì tỷ lệ nhiễm bệnh giảm 5 lần.
Trong khi nguy cơ phải nhập viện vì bệnh trở nặng cũng thấp hơn 10 lần.
Cùng với đó, tỷ lệ tử vong cũng giảm 11 lần.
Do đó, vaccine chính là một vũ khí để bảo vệ chúng ta.
Trước dịch bệnh, là cơ sở để người dân sớm quay lại cuộc sống bình thường.
Về nguyên tắc sử dụng vaccine ấy, khi người ta tiêm được, bao phủ được.
Cộng đồng độ khoảng 80% trở lên thì bệnh không còn lây lan nữa.
Kể cả những trường hợp mà chẳng may có bị mắc thì bệnh cũng nhẹ hơn.
Và cái số bệnh nhân nặng hiếm hơn và nguy cơ tử vong rất thấp.
Vì vậy sẽ bảo vệ được sức khỏe toàn bộ cộng đồng.
Và đấy là cơ hội để Bộ Y tế.
Cũng như là chính phủ ra quyết định cho chúng ta được không cần phải giãn cách như hiện nay nữa.
Và cuộc sống sẽ trở lại bình thường.
Vaccine là biện pháp hữu hiệu để hạn chế những ảnh hưởng của COVID-19 trong bối cảnh hiện nay.
Tuy nhiên, bên cạnh việc thực hiện tiêm chủng.
Mỗi người dân vẫn cần tuân thủ đúng thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Cũng như các quy định khác để phòng chống dịch bệnh, nâng cao sức khỏe bản thân, gia đình và xã hội.